Bộ Y tế cho biết tính đến sáng ngày hôm nay 19 tháng 7.
Nước ta có tổng số ca nhiễm covid 19 được điều trị khỏi là 10.667 ca.
Có thêm 22.654 người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trong ngày 18 tháng 7.
Tổng cộng thì đã thực hiện tiêm chủng 4.283.906 liều vaccine phòng covid 19.
Trong đó thì số người đã được tiêm một mũi là 3.977.431 người.
Số người đã tiêm đủ hai mũi là 306.472 người.
Trong sáng ngày hôm nay thì nước ta ghi nhận thêm 2.015 ca mắc mới COVID-19.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh là 1.535 ca.
Ngay sau khi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ký ban hành quyết định.
Về việc triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Đã có hiện tượng người dân đổ xô đến một số siêu thị, cửa hàng.
Để mua sắm tích chữ hàng hóa, lương thực thực phẩm.
Trước tình hình này, thì Bộ Công Thương cho biết thành phố Hà Nội đã đảm bảo dự trữ đầy đủ.
Nhóm hàng thiết yếu, đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Trong các tình huống có thể xảy ra.
Chiều ngày 18 tháng 7, Sở Công Thương Hà Nội đã làm việc với các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Trên địa bàn về phương án đảm bảo hàng hóa thiết yếu sẵn sàng ứng phó với dịch covid mười chín.
Nhằm đảm bảo đủ hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Sở Công Thương Hà Nội cho biết đến thời điểm hiện nay.
Nguồn hàng hóa thiết yếu dự trữ để phục vụ người dân tăng từ 30 đến 50.
Trong điều kiện sức mua tăng nóng vài ngày thì nguồn hàng vẫn dồi dào.
Ngang nhiên bất chấp những quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Ba thiếu niên trú tại huyện Hớn Quản của tỉnh Bình Phước vẫn tổ chức đua xe máy.
Vào chiều ngày 18 tháng 7.
Các đối tượng vừa bị công an thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản vây bắt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tên Nguyễn Minh Hiếu.
Nguyễn Đức Minh và Trương Công Tuấn Kiệt cùng 15 tuổi trú tại địa phương.
Cả ba khai chiều ngày 18 tháng 7 gọi điện rủ nhau mang ba xe máy độ chế.
Ra quốc lộ 13 để đua xe.
Tuy nhiên khi đua được khoảng 15 phút thì bị lực lượng công an chặn bắt.
Hiện công an thị trấn Tân Khai đang lập biên bản xử lý ba đối tượng.
Thưa quý vị, ngày 18 tháng 7, Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An đã ban hành công văn hỏa tốc.
Về việc dừng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Về quyết liệt thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch covid mười chín.
Chuyển sang thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Đối với địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Trong khi đó thì từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 19 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh và 18 tỉnh.
Thành phố khu vực Nam Bộ sẽ đồng loạt thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Và đây là lần đầu tiên trong năm 2021 việc giãn cách xã hội được thực hiện.
Trên diện rộng với nhiều tỉnh thành như vậy.
Bởi tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp ở khu vực phía Nam.
Lúc này thì cần nhất là sự chấp hành nghiêm túc chỉ thị số 16.
Và sự chung tay của người dân thành phố Hồ Chí Minh cũng như các tỉnh thành Nam Bộ.
Để đẩy lùi dịch bệnh.
Vâng ạ, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên cả nước.
Thì ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng đã ký văn bản.
Ban hành công điện về việc triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Kể từ 0 giờ ngày 19 tháng 7, thành phố Hà Nội áp dụng các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trên toàn địa bàn.
Cụ thể, thành phố yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Không tụ tập quá 5 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Khai báo y tế.
Thường xuyên trên website tờkhaiyt.vn hoặc ứng dụng ncov Bluezone khi ra ngoài.
Thành phố yêu cầu tạm thời không tổ chức đám cưới, đám tang, tổ chức không quá 30 người.
Và phải được cơ quan y tế tại nơi tổ chức giám sát nghiêm ngặt.
Chủ tịch Ubnd tp chỉ đạo dừng tất cả hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ dân sinh, chợ đầu mối trên địa bàn.
Tổ chức sắp xếp chỉ bán các mặt hàng thiết yếu, bảo đảm cung cấp đầy đủ.
Nhu yếu phẩm hàng ngày cho nhân dân trên địa bàn.
Trong những ngày qua, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh An Giang đã trực tiếp vận động.
Đóng gói, vận chuyển và trao tay từng hộ dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng.
Bởi dịch covid mười chín.
Một tấn gạo trong hành trình hạt gạo nghĩa tình vì nhân dân đã được cán bộ chiến sĩ công an.
Tỉnh An Giang cùng chung sức, đồng lòng bằng mọi biện pháp đến được với người dân.
Ngay sau khi vận động được nguồn hỗ trợ.
Ban giám đốc Công an tỉnh An Giang đã gấp rút triển khai hành trình với quyết tâm.
Mang lại sự hỗ trợ nhanh nhất cho bà con nhân dân.
Một thách thức lớn đặt ra với số lượng gạo khổng lồ, sự không cho phép tập trung đông người.
Theo chỉ thị 16, áp lực về mặt thời gian buộc từng động tác, từng sự cố gắng.
Nỗ lực phải thật chuẩn xác, hiệu quả.
Như vậy là sau hơn 12 tiếng liên tục làm việc không ngơi nghỉ.
Thì những hạt gạo nghĩa tình đầu tiên cũng đã theo chân anh em chúng tôi.
Về đến công an huyện Châu Thành.
Và dù đã thấm mệt nhưng chúng tôi đang cảm thấy vô cùng hào hứng.
Vì biết chắc rằng chỉ một vài tiếng nữa thôi, những hạt gạo này cũng chính là tình cảm.
Của ban giám đốc và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh sẽ được trao tận tay người dân.
Trên địa bàn 11 huyện thị thành phố.
Đúng với mục tiêu đặt ra, ngay từ sáng ngày 17 tháng 7, công an 11 địa phương.
Trên địa bàn tỉnh An Giang đã đồng loạt ra quân cùng ban giám đốc công an tỉnh.
Trực tiếp đến tận nhà gặp gỡ các gia đình chính sách, người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng bào dân tộc.
Động viên nhân dân phối hợp tốt với chính quyền vững tâm phòng chống dịch bệnh. Ở nhà thì cũng trông cậy giờ có ba cái vé số đó thôi, mà bây giờ nó đi ngưng như vậy là cô thấy cô chặt chặt giặt. Mà hôm nay cô được nhận được phần quà này là của công an tỉnh, cô rất là vui mừng. Mà đang lập xe đó, rồi bên công an chặn lại, không biết tưởng chuyện gì, ai nhờ đâu mà cho gạo.
Các yếu tố đảm bảo giãn cách xã hội.
An toàn phòng chống dịch bệnh đã được đảm bảo, thực hiện nghiêm theo chỉ thị.
Nhưng vẫn đáp ứng yêu cầu trang trọng cấp thiết.
Tấm lòng ấy được nhân dân trân trọng, cảm phục, chính quyền địa phương ghi nhận và đánh giá cao.
Nhu cầu đi lại trên địa bàn thì nó đã rất khó.
Chỗ ban lãnh đạo công an tỉnh đã sắp xếp là cho cán bộ đi lại từ nhà.
Trước mắt là để thực hiện tốt chỉ thị là không tập trung đông người.
Cái thứ hai là để thấy được cái tấm lòng của tập thể.
Lãnh đạo công an tỉnh đối với người dân.
Cũng đây cũng là một cái động lực để giúp cho cái người dân gặp khó khăn trong cái dịch bệnh này.
Có cái niềm tin, có cái sức sống để là mong làm sao qua cái dịch bệnh.
Thì người dân sẽ tiếp tục lao động để làm mưu sinh cho cuộc sống hàng ngày.
Vượt qua không ít thách thức gian nan bằng tất cả tấm lòng.
Tập thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh An Giang đã và đang góp phần cùng chính quyền và nhân dân.
Vững tin, kiên cường cùng đồng bào và chiến sĩ cả nước sớm khống chế.
Và dập tắt được đại dịch.
Việt Nam phấn đấu có vaccine made in Việt Nam vào cuối năm 2021.
Đây là nội dung đáng chú ý tại cuộc họp về tiến độ nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng.
Vaccine COVID-19 của Bộ Y tế.
Hiện vaccine Nanocovax của công ty Nanogen đã thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Từ tháng 6 đến giữa tháng 7 năm nay, Nanocovax đã thử nghiệm mũi 1 trên 14.000 tình nguyện viên.
Khẳng định an toàn và được đánh giá sinh miễn dịch tốt.
Nhưng hiện chưa đủ thời gian đánh giá về hiệu lực.
Dự kiến mũi thử nghiệm thứ hai vaccine Nanocovax sẽ hoàn thành trước ngày 15 tháng 8.
Nếu hoàn thành thử nghiệm giai đoạn 3 với kết quả tốt, được Hội đồng Đạo đức Quốc gia chấp thuận.
Vaccine này sẽ được xem xét cấp phép khẩn cấp cho miễn dịch.
Theo báo cáo của nhà sản xuất, công suất có thể đạt từ 5 đến 10 triệu liều một tháng.
Ngoài Nanocovax, vaccine Covivac của công ty vaccine và sinh phẩm Nha Trang.
Hiện cũng đã thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2.
Vaccine là giải pháp hiệu quả nhất hiện nay để phòng chống dịch covid mười chín.
Để có vaccine phòng dịch, chính phủ đã thúc đẩy tiến độ đàm phán mua vaccine nhanh nhất.
Nhiều nhất có thể.
Bộ Y tế đang chuẩn bị các phương án để sẵn sàng cho chiến dịch tiêm chủng toàn quốc.
Sẽ diễn ra an toàn, công khai và minh bạch.
Hiện nay thì hầu hết các địa phương đã lên danh sách những người đăng ký tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, đáng nói là một bộ phận người dân xuất hiện tâm lý lựa chọn đợi chờ vaccine.
Làm nghề lái xe taxi tại thành phố Hà Nội, thường xuyên phải tiếp xúc với rất nhiều người.
Ông Lường hiểu hơn ai hết về nguy cơ mắc covid 19 của mình.
Tuy nhiên, đến nay thì ông vẫn chưa có ý định đăng ký tiêm vaccine COVID-19.
Dù đã được Ủy ban Nhân dân phường thông báo. Bây giờ cứ phải để chờ xem thiên hạ người ta tiêm như thế nào, người ta chọn như thế nào thì bắt chước thôi.
Còn gia đình anh Toản có 3 người đủ điều kiện được đăng ký tiêm phòng vaccine covid mười chín tại phường.
Nhưng anh quyết định không đăng ký tiêm mà chờ đợi đợt sau, với hy vọng được tiêm đúng loại vaccine mong muốn.
Theo Bộ Y tế, các loại vaccine phòng COVID-19 được lưu hành sử dụng ở Việt Nam đều được Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiền thẩm định.
Đồng thời, được Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế kiểm định chất lượng rất chặt chẽ.
Vì vậy, việc chờ đợi lựa chọn vaccine sẽ làm mất cơ hội bảo vệ mình trước dịch bệnh.
Tiêm càng sớm càng tốt sẽ càng có cái khả năng được bảo vệ.
Nếu chúng ta càng chậm trễ thì chúng ta sẽ càng có nguy cơ bị mắc bệnh.
Và khi chúng ta mắc bệnh thì không chỉ là cá nhân của bản thân mình mà nó còn có thể lây lan cho những người thân và cộng đồng.
Theo nghiên cứu của các nhà sản xuất.
Vaccine phòng covid mười chín hiện nay có hiệu quả bảo vệ từ trên 60 đến trên 90.
Ngoài tác dụng giảm số người nhiễm, giảm số trường hợp bị biến chứng do mắc bệnh.
Vaccine COVID-19 còn giúp giảm số bệnh nhân phải nhập viện điều trị và số ca tử vong.
Chúng tôi rất mong muốn khi người dân mà được thông báo mời đến tiêm vaccine.
Thì hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tiêm chủng.
Bởi vì việc tiêm chủng vaccine phòng covid 19 này.
Không chỉ là quyền lợi của cá nhân đó.
Mà nó còn là trách nhiệm đối với những người thân của mình.
Trách nhiệm đối với cộng đồng và xã hội.
Việt Nam đang đẩy nhanh tiến độ nhập khẩu và sản xuất vaccine để tạo miễn dịch cộng đồng vào cuối năm 2021.
Vì vậy, Bộ Y tế kêu gọi người dân hãy chung tay cùng chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Đó cũng là cách hiệu quả nhất để bảo vệ mình và những người xung quanh.
Tin an ninh trật tự.
Dạng sáng ngày 18 tháng 7, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy kết hợp cùng công an xã Biển Bạch, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã chia làm nhiều hướng bao vây ngôi nhà của một người dân trên địa bàn.
Và phát hiện nhiều đối tượng bất chấp quy định về phòng chống dịch tụ tập đánh bài ăn tiền.
Được biết ngôi nhà trên do Từ Văn Khoanh làm chủ.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc liền tháo chạy.
Có 20 đối tượng, trong đó có 9 nữ đã bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 25 bộ bài 52 lá.
Gần 26 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, đã có cơ sở xác định Từ Thanh Toàn, con của chủ nhà tổ chức điểm đánh bạc trên.
Ngoài các đối tượng là người địa phương.
Còn có các đối tượng từ các địa bàn khác như huyện U Minh, Cái Nước, Trần Văn Thời, Ngọc Hiển và huyện Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu tham gia.
Tụ điểm đánh bài được thay đổi địa điểm liên tục nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Ngoài xử lý về hành vi đánh bạc, các đối tượng còn bị đề nghị xử lý về vi phạm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Vụ việc đang được tiếp tục xử lý.
Hôm qua ngày 18 tháng 7, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hà Nội phối hợp cùng đội chống buôn lậu công an thành phố Hà Nội.
Vừa phát hiện một đường dây mua bán que test nhanh COVID-19 do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ.
Kiểm tra đối với cơ sở xoa bóp bấm huyệt tại phòng ba.
Trung cư HH3B Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ 1.000 que test COVID-19 nhanh.
Mang nhãn hiệu Nasocheck của Cộng hòa Liên bang Đức.
Số que tét trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tiếp tục truy tìm nguồn gốc số sản phẩm.
Lực lượng chức năng phát hiện tại điểm kinh doanh do ông Nguyễn Tiến Vĩnh tại quận Thanh Xuân.
Phát hiện thu giữ thêm 2.100 que test covid mười chín cùng mang nhãn hiệu trên và không có hóa đơn chứng tử.
Trước tính cấp bách của công tác phòng chống dịch Covid-19, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã ký văn bản về việc thành lập tổ công tác đặc biệt gửi bộ trưởng của bảy bộ.
Để hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Công văn gửi các đồng chí bộ trưởng các bộ Quốc phòng, Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Công văn nêu rõ.
Để hỗ trợ và phục vụ kịp thời hiệu quả cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phía Nam.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đồng chí bộ trưởng căn cứ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.
Thành lập ngay tổ công tác đặc biệt phòng chống Covid 19 của từng bộ tại tp hcm.
Tổ công tác do một đồng chí thứ trưởng phụ trách trực tiếp để phối hợp chặt chẽ.
Với thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phía Nam.
Nhất là các địa phương đang thực hiện chỉ thị số 16 trên CTTG.
Chủ động xử lý, giải quyết ngay những nhiệm vụ phát sinh trong công tác phòng chống dịch.
Và những vấn đề liên quan.
Tổ công tác đặc biệt hàng ngày báo cáo Bộ trưởng và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Và kịp thời đề xuất kiến nghị đối với những vấn đề vượt thẩm quyền.
Công văn nêu rõ, đây là nhiệm vụ công việc rất quan trọng, cấp bách.
Do đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đồng chí bộ trưởng tập trung chỉ đạo thực hiện.
Sớm phát huy hiệu quả vai trò của tổ công tác đặc biệt của bộ.
Trong công tác phòng chống dịch tại tp hcm và các địa phương phía Nam.
Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Về việc lập danh sách tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt 5 cho người trên 65 tuổi.
Theo đó, trong đợt năm này, thành phố Hồ Chí Minh được phân bổ tiếp nhận hơn 1,1 triệu liều vaccine ngừa Covid-19.
Thành phố sẽ ưu tiên tiêm vaccine cho người có bệnh mãn tính, người trên 65 tuổi.
Người nghèo, đối tượng chính sách, người lao động làm việc tại các.
Doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ tiện ích, thực phẩm chăm sóc sức khỏe và một số ngành nghề khác.
Đợt tiêm vaccine này cũng sẽ ưu tiên cho công nhân người nước ngoài trên địa bàn thành phố.
Sẽ có 630 điểm tiêm chủng tại 312 trạm y tế quận huyện và mỗi quận huyện sẽ tổ chức thêm một địa điểm tiêm chủng khác.
Trung bình mỗi điểm tiêm cho 120 người mỗi ngày. Dự kiến đợt tiêm chủng này sẽ được tiến hành trong 2 đến 3 tuần.
Bên cạnh đó thì việc đưa chợ truyền thống hoạt động lại nhằm gia tăng nguồn cung ứng hàng hóa phục vụ nhu cầu của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đang là giải pháp cấp bách đang được Sở Công Thương thành phố triển khai.
Hiện nay, ba chợ đầu mối, một số siêu thị, cửa hàng tiện lợi trên địa bàn tạm ngưng hoạt động để thực hiện các biện pháp an toàn trong phòng chống dịch.
Do đó, việc đưa chợ truyền thống hoạt động trở lại nhằm gia tăng nguồn cung ứng hàng hóa phục vụ nhu cầu của người dân thành phố.
Sở Công Thương đã hướng dẫn cụ thể các quận quyện thành phố Thủ Đức thực hiện các giải pháp phù hợp.
Vừa khôi phục hoạt động các chợ truyền thống, vừa bảo đảm an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Theo đó, các địa phương kiểm soát số lượng người vào chợ thông qua việc phát phiếu, quét mã QR đến và đi, phân chia tần suất đi chợ của người dân.
Cụ thể đã triển khai thí điểm mô hình app đặt lịch đi chợ dành cho người dân tại chợ Tân Chánh Hiệp, quận 12.
Mô hình tổng đài đặt lịch đi chợ thí điểm tại chợ Bình Thới, quận 11.
Trên cơ sở đánh giá hiệu quả tại các chợ thực hiện thí điểm sẽ triển khai nhân rộng đến các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, từ hôm nay ngày 19 tháng 7, hệ thống tàu cao tốc đường thủy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được trưng dụng vào mục đích vận chuyển lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu từ các tỉnh thành miền Tây về thành phố.
Nhằm phục vụ nhu cầu người dân trong thời gian giãn cách xã hội với khoảng.
Tàu cao tốc này có sức chứa gần 150 hành khách, nay đã được tháo dỡ toàn bộ ghế ngồi.
Các chức năng khác cũng được điều chỉnh cho phù hợp để sẵn sàng bảo đảm khả năng vận chuyển khoảng 20 tấn hàng hóa nông sản.
Trước khi hoạt động cấp phép, cơ quan chuyên môn đã kiểm tra thẩm định yếu tố kỹ thuật để đảm bảo an toàn.
Chúng tôi thực hiện chỉ thị của Sở Giao thông là chở rau củ quả từ Tiền Giang về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cái hành trình chở rau củ quả thì chúng tôi đã khử trùng phương tiện và thuyền viên anh em đã được chích ngừa và test Covid.
Trong quá trình vận chuyển hàng hóa thì chúng tôi không tiếp xúc với những người xếp dỡ hàng hóa.
Mà chúng tôi xong công việc thì chúng tôi sẽ khử trùng và tiếp tục chở rau củ quả về thành phố Hồ Chí Minh để phục vụ bà con.
Hiện hai tàu đầu tiên trong tổng số 5 tàu đã được chi cục đăng kiểm 6 Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cấp phép vận hành khai thác chở lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu từ miền Tây về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày hôm nay, ngày 19 tháng 7, sẽ khai thác điểm đến đầu tiên là tỉnh Tiền Giang với thời gian di chuyển khoảng 2 tiếng.
Cho đến thời điểm này thì chúng tôi đã sẵn sàng là đưa 5 cái tàu cao tốc chở khách là chuyển đổi công năng để thành cái tàu vận chuyển hàng hóa.
Công việc chuẩn bị thì chúng tôi việc thứ nhất là tháo dỡ toàn bộ các cái ghế hành khách.
Cách thứ hai là chúng tôi đã chuẩn bị các phương tiện để chằng buộc hàng hóa, ví dụ như các cái móc rồi dây và các cái phương án để làm sao là đảm bảo an toàn khi mà vận chuyển hàng hóa.
Tại vì đặc thù thì hàng hóa nó khác với lại vận chuyển người, cho nên là phải có những cái phương tiện mà chằng buộc cho nó đảm bảo an toàn trong quá trình hoạt động.
Cái thứ ba.
Nữa là chúng tôi cũng đặc biệt là thực hiện nghiêm cái khuyến cáo mà 5K của Bộ Y tế.
Theo đó, hàng hóa được tàu cao tốc vận chuyển chủ yếu là rau củ quả thiết yếu.
Sau khi về đầu bến Bạch Đằng, quận 1, tp hcm, lực lượng chức năng sẽ dựng lên điểm dã chiến tập trung, tiến hành phân loại.
Và dùng xe vận tải chuyển đi đến các cửa hàng đang được mở tăng cường như Con Cưng, Guardian, Vinshop với hơn 1.000 điểm bán lẻ khắp thành phố.
Việc vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy sẽ giúp hàng hóa tới thành phố Hồ Chí Minh nhanh hơn, thuận lợi hơn và an toàn phòng chống dịch so với việc di chuyển bằng đường bộ.
Ước tính hệ thống tàu cao tốc này có thể cung cấp 100 tấn rau củ quả thiết yếu cho các đơn vị phân phối mỗi ngày.
Cũng liên quan đến hoạt động vận tải tại các tỉnh thành phía Nam khi thực hiện chỉ thị 16.
Các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu, thiết bị vật tư y tế phục vụ chống dịch, xe chở công nhân chuyên gia có thể nhận diện phương tiện sẽ được ưu tiên, lưu thông thông suốt 24.
Đi trên các luồng xanh vận tải. Thông tin này được Tổng cục Đường bộ gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố ngày hôm qua, ngày 18 tháng 7.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, trong những ngày đầu thực hiện lệnh phong tỏa.
Thì tâm lý của người dân không tránh khỏi sự hoang mang lo lắng.
Phần lớn người dân đã chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp lơ là, chấp hành chưa nghiêm theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hàng chục chốt kiểm soát được thiết lập.
Ngay sau khi các địa bàn bị phong tỏa thực hiện chỉ thị 16 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ kiểm tra nghiêm ngặt.
Người dân đã nêu cao tinh thần chống dịch, chấp hành nghiêm quy định tại khu vực bị phong tỏa.
Bên cạnh đó, người dân cũng được lực lượng tại các chốt phong tỏa tạo điều kiện.
Để tiếp nhận hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu hàng ngày.
Người dân ra đây thì ban chỉ đạo của phòng chống dịch đã chỉ đạo.
Chúng tôi là phải hướng dẫn người dân là khoảng cách là 2 mét.
Đảm bảo theo quy định của Bộ Y tế là khoảng cách 5K.
Khi mà người dân đưa hàng tiếp tế vào thì để lên bàn, xong rồi xịt cồn khử khuẩn và đi ra.
Người ở bên trong khu cách ly sẽ đến nhận hàng và khử khuẩn và đưa vào bên trong.
Đảm bảo nguyên tắc là phòng chống dịch.
Những ngày vừa qua, dịch Covid-19 lây lan với tốc độ nhanh ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, nhiều địa bàn, khu phố.
Tiếp tục được thiết lập phong tỏa.
Thì hơn lúc nào hết, ngay trong lúc này, người dân ở khu bị cách ly phong tỏa.
Rất cần những chia sẻ về tinh thần, vật chất để họ vượt qua khó khăn.
Để cùng chính quyền địa phương phòng chống dịch có hiệu quả.
Góp phần hạn chế dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Còn người dân ở đây thực hiện còn cái việc phong tỏa, cái quyết định phong tỏa thành phố rất là tốt.
Còn cái việc mà còn vận chuyển đồ thì tụi em có mốc thời gian.
Với lại còn người dân cũng thực hiện đúng với nguyên tắc 5K là giữ khoảng cách.
Để còn mình chuyển đồ vô rồi mình chuyển đồ ra.
Mọi người dân ở yên tại nhà, nhà ai ở nhà đó.
Chỉ đi ra ngoài đường khi thật sự cần thiết như là mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu.
Rồi không được tập trung quá hai người ở nơi công cộng.
Và tất cả những cái hàng quán buôn bán là phải tạm dừng.
Những cái hoạt động mà không thiết yếu phải tạm dừng.
Để phục vụ cho việc là phòng chống dịch lây ở trên địa bàn.
Cũng theo phản ánh của lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát nơi bị cách ly phong tỏa.
Phần lớn người dân đã chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, một số trường hợp vẫn lơ là trong việc phòng chống dịch Covid 19.
Chấp hành chưa nghiêm theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tính từ ngày 9 đến nay, Công an tỉnh đã tổ chức kiểm tra phát hiện 665 trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Và đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 337 trường hợp, số tiền gần 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có quyết định thành lập 4 tổ kiểm tra thực hiện luồng xanh trong hoạt động vận tải gắn với phòng chống dịch COVID-19.
Theo quyết định của Bộ Giao thông Vận tải, tổ kiểm tra được giao các nhiệm vụ khảo sát các hoạt động vận tải thông qua các chốt kiểm soát dịch bệnh của các địa phương.
Kiểm tra việc thực hiện các quy định về phòng chống dịch COVID-19 tại các doanh nghiệp vận tải, các đầu mối xuất nhập khẩu hàng hóa tại các cảng, bến hàng, bến hàng hải, đường thủy nội địa.
Cùng với đó.
Các tổ kiểm tra việc phân luồng, tổ chức giao thông, việc cấp logo gắn với mã QR code, nhận diện phương tiện vận tải hàng hóa tại các sở giao thông vận tải.
Thời gian kiểm tra là 14 ngày, bắt đầu từ ngày 19 tháng 7 năm 2021 đến hết ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Tổ kiểm tra thực hiện báo cáo tình hình kết quả kiểm tra về Ban chỉ đạo công tác vận tải của Bộ Giao thông Vận tải trước 16 giờ hàng ngày.
Báo cáo đột xuất, tổng hợp báo cáo sau khi hoàn thành kiểm tra.
Theo quyết định được ban hành, có 4 tổ kiểm tra thực hiện luồng xanh.
Phân theo từng khu vực.
Mỗi tổ kiểm tra sẽ có đại diện các cục chuyên ngành, đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, văn phòng bộ và phóng viên báo giao thông.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các hãng hàng không về việc khai thác các chuyến bay nội địa đi đến các tỉnh, thành phố phía Nam.
Cục Hàng không quyết định dừng tất cả các đường bay nội địa chở khách đi đến các cảng hàng không thuộc các tỉnh thành phố phía Nam.
Áp dụng giãn cách xã hội theo văn bản ngày 17 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ, bao gồm Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Cà Mau, tỉnh Cà Mau, Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tuy nhiên, Cục Hàng không cũng loại trừ một số đường bay khai thác ở tần suất tối thiểu.
Riêng ngày 19 tháng 7, Vietnam Airlines không có kế hoạch giao Bamboo Airways khai thác hai đường bay này.
Thời gian áp dụng quyết định từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8 năm 2021, tức là 14 ngày.
Thưa quý vị.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình.
Dịch bệnh COVID-19 thì vận tải hành khách công cộng đường bộ từ Hà Nội đến 37 tỉnh thành phố sẽ bị dừng hoạt động và ngược lại.
Trong đó có 14 tỉnh thành phố đã tạm dừng từ ngày 8 tháng 7.
Các tỉnh thành thêm vào trong danh sách chính là Hà Nam, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh và 33 tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế trở vào phía Nam.
Trừ xe hợp đồng chở chuyên gia, cán bộ, công nhân viên, người lao động của các cơ quan, khu công nghiệp, khu chế xuất.
Đối với ba tỉnh Hưng Yên, Hải Dương, Bắc Ninh đã có thông báo tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đến Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị vận tải khai thác bến xe nghiêm túc chấp hành cho đến khi có thông báo mới.
Thưa quý vị, trên trục đường phía Nam Hà Nội qua huyện Thanh Oai và quận Hà Đông đã từ rất lâu vẫn tồn tại những miệng cống thoát nước nằm ngay trên lòng đường nhưng lại không có nắp đậy, chẳng khác nào cái bẫy cho người và phương tiện.
Nguyên nhân là do đâu? Quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên ANTV ngay sau đây.
Mỗi đoạn hơn chục cái cống không có nắp, nằm ngay dưới lòng đường, sát làn ô tô như thế này. Thậm chí nhiều cái nằm ngay trong góc cua, được cảnh báo một cách sơ sài.
Khi thì cành cây, cái thì vài búi cỏ. Tất cả như những cái bẫy được giăng ra chờ sẵn, chuẩn bị nuốt tất cả những người lưu thông không may mắn rơi vào đây.
Cái tuyến đường này từ Cienco 5 này, từ ngày bên Cienco 5 người ta xây dựng xong thì một số các cái hố ga, cái lắp cống là hiện tại là không có lắp cống ở trên cái hố ga đó.
Và đôi khi bây giờ những người đi xe ở trên đường như em đi qua sẽ.
tôi thì là người dân ở đây người dân ở đây chính gốc

Tôi thì là người dân ở đây, người dân ở đây chính gốc mà từ ngày cái con đường này hoạt động là tôi thấy ở cái đường này là rất là nhiều các cái hố, các cái cống đấy, cống nhưng mà từ ngày đến giờ là chả thấy có.

Làm chăm sóc cây ở đường này, thấy cái hố thế không có lắp đậy thì người ta cũng bỏ cành cây rồi cắm các cái lá cây lên để làm tín hiệu cho phương tiện đi.
nhưng mà một thời gian cành cây lá cây nó khô đi rồi nó lại rơi đi mất thì đâu lại vào đấy

Mật độ phương tiện qua đây rất nhiều, tốc độ di chuyển cao.
Ban đêm không có điện đường, chuyện các phương tiện rơi xuống đây là điều khó tránh khỏi.
Được biết, đây là tuyến đường kết nối phía Nam Hà Nội do Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 5, Senco 5 làm chủ đầu tư, hiện nay chưa bàn giao.
Nhưng khi chưa tổ chức bàn giao, không đủ hạ tầng giao thông, không đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông, lại vẫn cho người qua lại.
Thử hỏi khi xảy ra tai nạn giao thông thì đơn vị nào chịu trách nhiệm hay đơn vị nào đứng ra giải quyết?
Trong công tác thực hiện nhiệm vụ, trách nhiệm của đơn vị kiểm tra tuần soát các vi phạm trên địa bàn huyện Thanh Oai, đơn vị quản lý.
Trong cái trường hợp mà đơn vị tuyến đường Senco 5 đoạn từ ngã tư Thanh Thùy xuống phía giáp với cả huyện Ứng Hòa thì hiện tại là đường Senco 5 chưa được bàn giao.
Theo cái trực quan khi kiểm tra thực tế trên hiện trường thì cái việc mà để cho mất nắp cống.
Của đơn vị thi công là thiếu nắp cống, là không đảm bảo an toàn giao thông. Đề nghị đơn vị quản lý đường Cienco 5 có cái biện pháp.
Thứ nhất là khắc phục ngay hoặc có cái đầy đủ các biển báo, rào chắn để đảm bảo an toàn giao thông để cho người tham gia giao thông không để xảy ra tai nạn giao thông khi đi trên đường.
Đã có rất nhiều cơ quan báo chí phản ánh, kiến nghị.

Rất lâu rồi, đơn vị thi công không hề có biện pháp nào khắc phục.
Sự nguy hiểm luôn rình rập, nguy cơ mất an toàn đang hiện hữu.
Lực lượng thanh tra giao thông và cảnh sát giao thông thì luôn có mặt tổ chức tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến đường chưa bàn giao này.
Nhưng tất cả chưa có một tiếng nói chung. Người thiệt hại vẫn là người không may mắn.